Cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ trong nhà Phạm Hổ nhiều tài liệu phản động và phương tiện liên quan.
Cùng thời điểm, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên đã thi hành lệnh bắt tạm giam.
Về hành vi làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và khám xét nơi ở đối với Trần Thị Tuyết Diệu, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Từ cuối năm 2017 đến tháng 5 năm 2020, Trần Thị Tuyết Diệu đã đăng tải lên mạng xã hội.
Hàng trăm bài viết, hình ảnh, video clip có nội dung ca ngợi cổ suý đối tượng chống đối.
Xúc phạm, bôi nhọ lãnh tụ Hồ Chí Minh, xuyên tạc đường lối, chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, xuyên tạc lịch sử cách mạng Việt Nam, phỉ báng, kích động.
Lật đổ chính quyền nhân dân, tuyên truyền, đưa thông tin sai sự thật về các cơ quan thực thi pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa tống đạt quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Dương Minh Phú, sinh năm 1988, trú tại huyện Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình.
Là nhân viên phòng giao dịch Bố Trạch, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Chi nhánh Quảng Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng sự tin tưởng của người dân về việc làm thủ tục vay vốn ngân hàng, Phú đã lừa nhiều người.
Ký khống và các loại giấy tờ như ủy nhiệm chi, rút giấy và tiền mặt, một số hồ sơ liên quan.
Sau khi hoàn thành hồ sơ, Phú đã nâng khống số tiền rồi chuyển cho khách hàng số tiền cần vay.
Số còn lại đối tượng chiếm đoạt mỗi người từ 1 tỷ đến 2,6 tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định Phú đã lừa đảo nhiều người chiếm đoạt số tiền gần 15 tỷ đồng.
Ngày hôm nay thì ông Dương Minh Tùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Ba Chi cho biết.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Bến Tre.
Cùng công an huyện Ba Chi và công an thị trấn Bình Đại đang khẩn trương tìm kiếm hai nạn nhân.
Là Trà Đăng Danh, 32 tuổi và Nguyễn Bá Lộc, 33 tuổi, cùng chú ở xã Mỹ Hòa, huyện Ba Chi.
Mất tích do lật thuyền tại sông Ba Lai thuộc địa phận xã Tân Xuân, huyện Ba Chi.
Chiều ngày 20 tháng 8, hai nạn nhân nói trên cùng với 6 người khác đã rủ nhau lái ghe gỗ.
Ra sông Ba Lai câu cá, gặp sóng to gió lớn.
Ghe bị lật, 4 người bơi được vào bờ an toàn.
Đến tối cùng ngày, lực lượng chức năng tìm thấy thi thể của anh Đăng Thanh Quy, 25 tuổi.
Và anh Nguyễn Hoàng Duy, 32 tuổi, còn hai nạn nhân vẫn đang mất tích.
Bản tin lúc 18 h ngày 21 tháng 8 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Ghi nhận thêm 2 ca mắc mới COVID-19 ở Đà Nẵng.
Việt Nam hiện có 1.009 bệnh nhân.
Hiện hai bệnh nhân này thì được cách ly điều trị tại bệnh viện Giã chiến Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Trong ngày hôm nay thì đã có 3 bệnh nhân ra viện tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Như vậy đến thời điểm này thì có 545 bệnh nhân trên 1.009 bệnh nhân COVID-19 ở nước ta được công bố khỏi bệnh.
Thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.